Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết đã sẵn sàng kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Đợt cao điểm Tết âm lịch bắt đầu từ ngày 10 tháng 1 năm 2020 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020, tức ngày 16 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng.
Dự kiến lượng hành khách qua sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Canh Tý đạt xấp xỉ 3,8 triệu hành khách, tăng 5,95% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó, trước Tết từ ngày 10 tháng 1 năm 2020 đến ngày 24 tháng 1 năm 2020 đạt khoảng 1,81 triệu hành khách, còn trong và sau Tết dự kiến đạt gần 1,99 triệu hành khách.